Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức trao giải báo chí tỉnh Quảng Ninh năm 2018.
Ban tổ chức đã trao 78 giải báo chí năm 2018 cho các tác giả, nhóm tác giả, trong đó có 10 giải nhất, 17 giải nhì, 22 giải ba và 29 giải khuyến khích.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cũng trao giấy chứng nhận và phần thưởng cho 5 tác phẩm xuất sắc phản ánh về Quảng Ninh.
Như vậy, trong 4 năm từ năm 2015 đến năm 2018, Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì xét giải và tham mưu cho tỉnh Quảng Ninh.
Ban hành quyết định công nhận và trao thưởng cho 273 tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm đạt giải từ khuyến khích đến giải nhất.
Đặc biệt đã có nhiều tác giả, nhóm tác giả là hội viên của Hội Nhà báo tỉnh Quảng Ninh đạt giải A, giải B tại giải báo chí quốc gia và giải Búa Liềm Vàng.